Từ khi dịch bệnh COVID-19 bùng phát, ngành y tế thành phố Đà Nẵng đã triển khai nhiều biện pháp xét nghiệm, khoanh vùng dập dịch.
Tuy nhiên do số lượng F1, F2 lớn, lịch trình di chuyển và tiếp xúc phức tạp gây khó khăn cho công tác lấy mẫu trong cộng đồng.
Trước tình hình đó, Đà Nẵng đã quyết định đưa phương pháp test nhóm vào thử nghiệm.
Đây là phương pháp được cho là tiết kiệm chi phí và đẩy nhanh tốc độ xét nghiệm nhằm sớm khoanh vùng đối tượng nguy cơ lây nhiễm.
Sáng nay, phường Bình Thuận, quận Hải Châu tiến hành lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 cho hơn 420 nhân khẩu nằm trong khu vực nguy cơ cao.
Nơi có 3 bệnh nhân dương tính với COVID trên địa bàn, mỗi nhóm từ 3 đến 5 người được gộp vào một trong mẫu chung xét nghiệm.
Sau khi có kết quả xét nghiệm, nếu trường hợp dương tính, ngành y tế sẽ tiến hành xét nghiệm lại cho từng trường hợp để có kết quả cụ thể.

Tuy nhiên vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu xét nghiệm trong tình hình dịch đang diễn ra trên diện rộng. Ở hiện trường tổ chức lấy mẫu cho được càng nhiều là càng tốt, càng nhanh là càng tốt, thì vô đây thì có thể là mượn máy cái máy này với lại cái nhân lực này có thể làm được. Và như vậy là riêng về đối với là cái xét nghiệm cái chiến lược mà xét nghiệm đó thì chúng ta làm.
Thông tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng cho biết, hiện đơn vị đã nhận được gần 900 mẫu lấy từ trên hơn 3.000 người từ các quận huyện chuyển lên.
Phương pháp xét nghiệm gộp đã được các nước có nền y học tiên tiến như Hàn Quốc triển khai.
Đối với Đà Nẵng, đây cũng là lựa chọn phù hợp trong tình hình diễn biến dịch gia tăng và có nguy cơ lây lan rộng như hiện nay.